Truy tìm người mẹ, vụ trẻ sinh năm 2024 tử vong trên thân cây ở Hà Nội.
Công an làm việc với nhóm nhảy phản cảm trước Ủy ban nhân dân quận Hà Đông.
Hà Nội, 2.822 nhà trọ ở quận Cầu Giấy không đảm bảo điều kiện lối thoát nạn.
Ban phụ huynh vận động nộp 400.000 đồng một học sinh, mời cơm hội đồng thi trung học phổ thông.
Đà Nẵng khai trương điểm du lịch về đêm trên cầu Nguyễn Văn Trỗi.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ mời quý vị cùng đến với phần thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, mới đây, trên các trang mạng xã hội bỗng lan truyền hình ảnh và thông tin.
Về việc phát hiện một em bé sinh năm 2024 đã tử vong được đựng trong một túi ni lông treo trên cây giữa phố.
Nhiều người ngay lập tức tỏ ra bức xúc và phẫn nộ trước hành động thú tính này.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đang tập trung điều tra và truy tìm người mẹ.
Liên quan đến sự việc này, tối ngày 31 tháng 5, một lãnh đạo công an quận Thanh Xuân, Hà Nội xác nhận và cho biết.
Vào khoảng 1 giờ cùng ngày, người dân phát hiện một túi ni lông màu đen treo trên thân cây trước số nhà 12 Nguyễn Xiển, quận Thanh Xuân.
Ngay sau đó, cơ quan công an khẩn trương đến hiện trường và tiến hành kiểm tra túi này.
Thì phát hiện bên trong có một em bé sinh năm 2024 đã tử vong, giới tính nữ.
Theo lãnh đạo công an quận Thanh Xuân, trước đó, người mẹ đã mang thai khoảng 24 tuần thì sinh bé đầy đủ các bộ phận.
Tuy nhiên, còn nhiều tình tiết liên quan đang được giám định để làm rõ.
Lãnh đạo công an quận Thanh Xuân cũng cho biết, sau khi nhận được thông tin, đơn vị đã cử toàn bộ lực lượng ra soát tìm kiếm người mẹ.
Nhưng đến nay vẫn chưa tìm thấy.
Công an quận Thanh Xuân đề nghị người dân biết thêm những thông tin liên quan đến thi thể nêu trên.
Thì cung cấp cho cơ quan cảnh sát điều tra tại địa chỉ số 58 Vũ Trọng Phụng để giải quyết theo quy định.
Vừa qua, mạng xã hội lan truyền clip nhóm phụ nữ tập thể dục nhịp điệu với tiếng nhạc lớn trước Ủy ban nhân dân quận Hà Đông.
Ngày 31 tháng 5, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết, Công an phường Hà Cầu đã làm việc với đại diện nhóm người này.
Đây là một hành động gây phản cảm.
Tại buổi làm việc, cơ quan chức năng đã yêu cầu nhóm không tập luyện thể dục thể thao, mở nhạc công suất lớn.
Tại khu vực công cộng gây ảnh hưởng đến văn minh đồ thị.
Không đăng tải các hình ảnh tập luyện thể dục, thể thao, vi phạm thuần phong mỹ tục lên mạng xã hội.
Và tháo gỡ những hình ảnh, bài đăng đã đưa lên.
Sau khi được tuyên truyền, đại diện nhóm phụ nữ đã nhận thức được việc làm trên gây ảnh hưởng đến trật tự công cộng.
Cam kết sẽ không tập luyện tại khu vực trên và đồng thời gỡ bỏ hình ảnh, video đã đăng tải.
Bên cạnh đó, Công an phường Hà Cầu đã có văn bản gửi cho Ủy ban nhân dân phường Hà Cầu.
Ra văn bản chỉ đạo trung tâm thương mại Mê Linh Plaza.
Cần có những biện pháp hạn chế người dân tập trung quá đông tại khu vực trên.
Khi tập thể dục không được bật nhạc quá lớn, ảnh hưởng đến người dân xung quanh.
Cũng như đảm bảo trang phục không gây phản cảm khi tập.
Đồng thời, công an phường Hà Cầu sẽ phân công các cán bộ công an khu vực.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tích cực tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân xây dựng lối sống văn minh, lành mạnh, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau vụ cháy nhà trọ khiến 14 người tử vong, UBND quận Cầu Giấy đã thành lập 40 tổ công tác.
Và tổng kiểm tra việc chấp hành pháp luật đối với toàn bộ cơ sở cho thuê trọ trên địa bàn.
Kết quả cho thấy trên địa bàn có 3.328 cơ sở, trong đó có 2.822 cơ sở không đảm bảo điều kiện lối thoát nạn.
Cụ thể, tổng số cơ sở thuộc loại hình nhà trọ là 3.328, tăng 213 cơ sở so với năm 2023.
Trong đó, phường Mai Dịch có 934 cơ sở, phường Trung Hòa 638 cơ sở, phường Quan Hoa 598 cơ sở, phường Yên Hòa 353 cơ sở, phường Dịch Vọng 333 cơ sở, phường Dịch Vọng Hậu 275 cơ sở, phường Nghĩa Đô 137 cơ sở, phường Nghĩa Tân 60 cơ sở.
Về tính chất sử dụng, trên địa bàn quận Cầu Giấy có 1.812 cơ sở chỉ cho thuê trọ, 1.513 cơ sở là nhà ở kết hợp kinh doanh thuê trọ.
Cơ sở là nhà ở riêng lẻ cho một hộ gia đình thuê và sử dụng cả nhà.
Trong 3.328 cơ sở này, chỉ có 153 cơ sở có đăng ký kinh doanh thuê trọ.
Đáng chú ý, kết quả kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với các nhà trọ thể hiện.
Có 3.172 cơ sở không có lối tiếp cận cho xe chữa cháy.
Về tiêu chí ngăn cháy lan, có 3.198 cơ sở không đảm bảo.
Về tiêu chí lối thoát nạn, có 2.822 cơ sở không đảm bảo.
Về tiêu chí hệ thống báo cháy, có 2.961 cơ sở không đảm bảo.
Về tiêu chí hệ thống chữa cháy, có 2.717 cơ sở không đảm bảo.
một năm trăm sáu mươi sáu cơ sở có vi phạm về điện
Việc sử dụng điện sau công tơ, đấu nối đường dây điện không đảm bảo.
Về các giải pháp khắc phục trước mắt, quận Cầu Giấy cho biết.
Cơ sở đã khắc phục các vấn đề xe sạc điện, còn 2.274 cơ sở chưa khắc phục được.
Về vấn đề cầu thang bộ, riêng thang máy đi từ tầng hầm, tầng nửa hầm lên.
Phải được ngăn cháy, ngăn khói với khu vực xung quanh.
Quận Cầu Giấy cho biết đã khắc phục được 24 cơ sở, chưa khắc phục được 1.924 cơ sở.
Với vấn đề lối ra thoát nạn tại tầng 1 được thoát trực tiếp ra ngoài nhà.
Quận Cầu Giấy đã khắc phục được 51 cơ sở, còn 200 968 cơ sở chưa được khắc phục.
Đặc biệt, về vấn đề bố trí lối ra khẩn cấp, chỉ có 973 cơ sở đã khắc phục được.
Còn 1.680 cơ sở chưa được khắc phục.
Trong báo cáo, Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy đã nêu ra hàng loạt khó khăn, vướng mắc tồn tại như.
Việc trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy tại cơ sở không đảm bảo.
Hầu hết các cơ sở chỉ có một đường và lối thoát nạn, không có lối thoát nạn dự phòng.
Bố trí xe cộ, khu vực xe sạc điện ở tầng 1 nhưng không có giải pháp ngăn cháy lan, chống tụ khói.
Các cơ sở nằm trong ngõ sâu, phương tiện chữa cháy chuyên dụng không tiếp cận được.
Về phương hướng, quận Cầu Giấy cho biết sẽ nghiêm túc thực hiện điều tra cơ bản các nhà trọ.
Không để bỏ lọt, bỏ sót cơ sở nào.
Tới đây, quận sẽ tổ chức phúc tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong phòng cháy chữa cháy.
Và sẽ đình chỉ hoặc tạm đình chỉ hoạt động đối với các cơ sở không đảm bảo điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời, yêu cầu chủ cơ sở, chủ đầu tư và người dân phải bố trí đủ diện tích đỗ xe máy, xe điện.
Tối thiểu 6 m hai cho mỗi phòng, căn hộ.
Nếu không đảm bảo diện tích thì phải có phương án gửi xe bên ngoài nhà trọ.
Ngoài ra, quận Cầu Giấy sẽ thực hiện ngay giải pháp ngăn cháy giữa khu vực để xe và khu vực để ở của người dân.
Đảm bảo điều kiện về thang thoát hiểm, bổ sung lối thoát nạn, đảm bảo các quy định phòng cháy chữa cháy.
Triển khai mô hình họng nước vách tường tại khu dân cư trong các ngõ sâu mà xe chữa cháy không thể tiếp cận được.
Mới đây, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang lên tiếng về thông tin.
Ban phụ huynh học sinh trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong thu 400.000 đồng trên một học sinh lớp 12.
Mời cơm hội đồng thi tốt nghiệp.
Theo phản ánh của phụ huynh, hiện nhiều lớp 12 trong trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong.
Đã thu khoản tiền đó theo hình thức chuyển khoản ghi rõ tên học sinh.
Ông Bùi Quang Trí, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang cũng xác nhận.
Có sự việc ban đại diện cha mẹ học sinh trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong.
Vận động thu 400.000 đồng một học sinh lớp 12, mời cơm hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sở đã yêu cầu nhà trường báo cáo.
Theo báo cáo gửi sở, ngày 25 tháng 5, trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong.
Tổ chức phiên họp giữa nhà trường với đại diện ban cha mẹ học sinh các lớp khối 12.
Để triển khai một số nhiệm vụ cuối năm học, đặc biệt là chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024.
Tại phiên họp, ban đại diện cha mẹ học sinh đề xuất ý kiến.
Vận động đóng góp kinh phí hỗ trợ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tổ chức tại trường.
Trả lời đề xuất trên, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong nêu rõ.
Các thầy cô đi coi thi đều có chế độ được nhà nước chi trả.
Tuy nhiên, nếu phụ huynh có nhã ý, nhà trường đồng ý để ban đại diện cha mẹ học sinh.
Vận động mời hội đồng coi thi bữa cơm gặp mặt, nhưng phải trên tinh thần tự nguyện, không bắt buộc.
Báo cáo cho biết, đề xuất này được đa số cha mẹ học sinh ủng hộ.
Việc thực hiện vận động do cha mẹ học sinh trực tiếp thực hiện.
Giáo viên chủ nhiệm không đứng ra thu hộ, không tổng hợp báo cáo nhà trường.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Giang đang làm việc trực tiếp với ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong.
Để làm rõ sự việc.
Năm nay, trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong có 370 em học sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Với mức phí trên, hội phụ huynh có thể thu số tiền lên tới 148 triệu đồng.
Trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi. Ngày 31 tháng 5, ông Đinh Ngọc Thắng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Mường Thải, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La cho biết.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ vụ án mạng khiến hai người trên địa bàn thương vong.
Trước đó vào khoảng hơn 14 h ngày 30 tháng 5, người dân bất ngờ phát hiện ông DVH, sinh năm.
1982, tại bản Khoai Rang, xã Mường Thải tử vong.
Bên cạnh là bà DTP, sinh năm 1985, là vợ của ông Hát, nằm bất động trên vũng máu, trên người có nhiều vết thương.
Bà P được người dân đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng có mặt phong tỏa hiện trường, tiến hành khám nghiệm và điều tra làm rõ.
Được biết, vợ chồng ông Hát và bà P có hai người con.
Lúc xảy ra vụ việc, hai cháu không ở nhà.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được cơ quan chức năng điều tra, làm rõ.
Đồn biên phòng Cát Bà, thành phố Hải Phòng vừa có báo cáo việc thuyền viên tàu New Vision và hai người dân bị nạn trên biển.
Cơ quan chức năng đang tổ chức tìm kiếm.
Thông tin ban đầu, lúc 16 h ngày 29 tháng 5, anh NVH, sinh năm 1984, trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Là thuyền viên tàu New Vision rời tàu vào đất liền mua đồ sinh hoạt.
Đến 20 giờ cùng ngày, mọi người không liên lạc được với anh Hát.
Ngoài ra, thông tin từ người dân, khoảng 20 giờ ngày 29 tháng 5.
Ông DHM và bà PTL cùng sinh năm 1966, trú tại thị trấn Cát Bà, huyện Cát Hải, Hải Phòng.
Là người lái đò máy có chở một hành khách nghi là anh Hát từ cảng cá Trân Châu ra phía tàu New Vision.
Theo cơ quan chức năng, thời điểm này, sóng to trên biển khoảng cấp 7, cấp 8.
Sau đó, người nhà cũng không liên lạc được với ông M và bà L.
Tối ngày 30 tháng 5, quản lý tàu New Vision đến trạm kiểm soát biên phòng Trân Châu trình báo vụ việc thuyền viên mất tích.
Tuy nhiên, do trời tối cùng thời tiết phức tạp, cơ quan chức năng không thể điều động lực lượng, phương tiện đi tìm kiếm cứu nạn.
Đồn biên phòng Cát Bà đã thông báo cho các lực lượng hiệp đồng, các phương tiện hoạt động trên khu vực biết, tìm kiếm.
Mới đây, Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố, bắt tạm giam ông Cao Văn Đại.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phú Thanh, huyện Tân Phú để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng bị bắt để điều tra về tội danh trên còn có ông Bùi Văn Hiệu.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phú Thanh và ông Võ Anh Lộc, cán bộ địa chính xã.
Các quyết định trên được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Đồng thời, cơ quan điều tra cũng thực hiện khám xét nơi ở, làm việc của ba người trên.
Đây là ba cán bộ có liên quan đến nhóm đối tượng khai thác cát trái phép trên sông La Ngà.
Bị công an huyện Tân Phú bắt quả tang trước đó. Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Đổi hàng loạt thông tư liên quan đến vận tải đường bộ, dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ, phương tiện và người lái.
có hiệu lực từ ngày một sáu hai nghìn hai mươi bốn
Tháng 6 năm 2024. Trong đó, các trường hợp bị thu hồi giấy phép lái xe gồm.
Có hành vi gian dối để được cấp giấy phép lái xe.
Như khai báo gian dối về tuổi, sức khỏe, sử dụng giấy tờ không đúng quy định.
Tẩy xóa, làm sai lệch thông tin trên giấy phép lái xe.
Những người vi phạm trường hợp này sẽ không được cấp bằng trong 5 năm.
Nếu muốn cấp lại thì phải học và sát hạch như cấp giấy phép lái xe lần đầu.
Để người khác sử dụng giấy phép lái xe của mình.
Đây là một trường hợp mới so với trước đây.
Khi bị phát hiện thì sẽ bị thu hồi giấy phép lái xe.
Nếu muốn cấp lại thì phải học và thi sát hạch lại.
Cấp giấy phép lái xe cho người không đủ điều kiện.
Trong đó, người được cấp bằng lái xe có thể không đủ các điều kiện như.
Không đủ tuổi, không đủ sức khỏe.
Khi có sai sót về thông tin trên giấy phép lái xe.
Các thông tin có thể bị sai sót.
Gồm thông tin về họ tên.
ngày tháng năm sinh, quốc tịch, nơi cư trú, hạng giấy phép lái xe.
Khi lái xe bị phát hiện trong cơ thể có ma túy.
Thông qua việc khám sức khỏe.
Ngoài ra, người có hành vi vi phạm.
Phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Và không được cấp giấy phép lái xe trong thời hạn 5 năm.
Kể từ ngày phát hiện hành vi vi phạm.
Nếu có nhu cầu cấp lại giấy phép lái xe.
Phải học và sát hạch lại.
Như trường hợp cấp giấy phép lái xe lần đầu.
Thưa quý vị, tối ngày 31 tháng 5,
Điểm du lịch về đêm trên cầu Nguyễn Văn Trỗi.
Và công viên bờ đông chân cầu Nguyễn Văn Trỗi.
Thành phố Đà Nẵng đã chính thức khai trương.
Du khách được thoải mái đi bộ trên cây cầu Nguyễn Văn Trỗi.
Để trải nghiệm ngắm sông Hàn Đà Nẵng về đêm.
Và hòa mình vào con đường sắc màu.
Trên cây cầu lâu đời nhất nối bờ sông Hàn của Đà Nẵng.
Theo đó, đêm đầu tiên khai trương điểm du lịch về đêm.
Trên cầu Nguyễn Văn Trỗi, thành phố Đà Nẵng.
Người dân và khách du lịch được thưởng thức.
Các hoạt động trình diễn áo dài, biểu diễn thời trang, vũ hội đường phố.
Và biểu diễn nghệ thuật với chủ đề Sơn Trà, điểm hẹn âm nhạc.
Chương trình trình diễn áo dài do các nghệ sĩ, người mẫu trình diễn.
Với các mẫu thiết kế áo dài nhiều phong cách.
Trên nền các ca khúc tươi trẻ do ca sĩ trình bày.
Tiếp đó, du khách được hòa mình không khí sôi động của vũ hội đường phố.
Với sự tham gia của hơn 300 vũ công trình diễn.
Theo chủ đề Lung linh sông Hàn.
Cầu Nguyễn Văn Trỗi là cây cầu đường bộ đầu tiên bắc qua sông Hàn, thành phố Đà Nẵng.
được xây dựng từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
Từ ngày có chiếc cầu mới Trần Thị Lý.
Cây cầu này cấm phương tiện qua lại và được cải tạo.
Lắp đặt hệ thống điều khiển để nâng nhịp cầu.
Vào các ngày thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ Tết.
Cầu Nguyễn Văn Trỗi được nâng hạ một lần nhịp giữa.
Để thông thuyền và phục vụ nhu cầu thưởng thức của người dân du khách.
Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã đầu tư hơn 4 tỷ đồng chỉnh trang hạ tầng.
Cảnh quan công viên bờ đông sông Hàn.
Đường dẫn lên cầu Nguyễn Văn Trỗi.
Nơi đây còn diễn ra các hoạt động âm nhạc dân tộc.
Vũ hội đường phố, các sự kiện đồng diễn, nhảy flash mob.
Lễ hội yoga, nghệ thuật đường phố phục vụ du khách.
Hiện nay, phố đi bộ Bạch Đằng phía bờ tây sông Hàn, quận Hải Châu.
Cũng đang gấp rút hoàn thiện những hạng mục cuối cùng.
Để khai trương vào ngày 7 tháng 6 tới.
Cùng với phố đi bộ Bạch Đằng.
Cầu đi bộ Nguyễn Văn Trỗi tạo thêm điểm trải nghiệm.
Về đêm mới mẻ cho người dân và du khách khi đến thành phố Đà Nẵng.
Ông Huỳnh Văn Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Cầu đi bộ Nguyễn Văn Trỗi là điểm nhấn và sản phẩm du lịch của thành phố Đà Nẵng.
Chúng tôi triển khai một số mô hình hoạt động để mở rộng hơn.
Và thêm một sản phẩm du lịch cho thành phố Đà Nẵng.
Hy vọng mọi người dân, khách du lịch đến Đà Nẵng.
Chiêm ngưỡng và tham quan cũng như trải nghiệm du lịch về đêm trên cây cầu này.
Đặc biệt, khi đứng trên cầu Nguyễn Văn Trỗi này.
Sẽ ngắm sông Hàn thơ mộng về đêm rất tuyệt vời.
Tối ngày 31 tháng 5, lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần 2.
Chính thức khai mạc với chương trình nghệ thuật mang tên.
Chuyến tàu huyền thoại.
Dù vừa mưa lớn vào buổi chiều gây ngập úng nhiều nơi.
Nhưng chương trình đã diễn ra đúng kế hoạch.
Với hơn 9.000 khách trực tiếp tham dự.
Phát biểu khai mạc chương trình.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết.
Lễ hội sông nước tp hcm lần thứ hai.
Diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến ngày chín tháng 6.
Trên nhiều địa điểm của tp hcm.
Nhằm tôn vinh vẻ đẹp, giá trị của những dòng sông di sản.
Và lan tỏa niềm tự hào, tình yêu thành phố.
Lịch sử hình thành của sông Sài Gòn.
Chợ Lớn Gia Định, tp hcm.
Trong hơn 300 năm qua.
Có dấu ấn đậm nét của những dòng sông.
Theo ông Phan Văn Mãi.
Thế hệ cha ông đã theo sông mà đến.
Dựng làng mở ấp, xây lũy kiến thành.
Lập phủ, tạo nên Gia Định.
Mở ra những Nhà Bè, Thủ Đức, Thanh Đa.
Làng mạc, phố chợ, bến cảng sầm uất.
Không ngừng hình thành dọc theo bờ sông, bờ kênh.
Hình thành nên một thành phố sống động, phồn vinh.
Tâm nập giao thương nhất phương Nam.
Chương trình nghệ thuật Chuyến tàu huyền thoại.
Tiếp tục nối tiếp sự phát triển của mùa trước.
Chương trình kể lại những câu chuyện diễn ra trên sông Sài Gòn.
Qua các chương Hạ thủy, cập bến, ra khơi, dậy sóng, vươn xa.
Chương trình có những điểm cao trào hoành tráng với những đại cảnh.
Nhưng có những lúc lắng lại để tạo điểm nhấn, chiều sâu cảm xúc.
Khai thác từ những câu chuyện lịch sử và giai thoại.
Về những nhân vật lịch sử trong bối cảnh lịch sử trọng đại.
Gắn với những chuyến tàu đặc biệt.
Gần 2 giờ đồng hồ, chương trình nghệ thuật Chuyến tàu huyền thoại.
Với hơn 1.000 diễn viên tham gia.
Đã để lại dấu ấn đậm nét.
Bởi sự kết hợp đa dạng của nhiều loại hình nghệ thuật.
Áp dụng rất chuyên nghiệp những công nghệ mới.
Cùng sự sáng tạo phong phú của những người thực hiện.
Cũng trong lễ khai mạc.
Nhiều hoạt động như tàu diễu hành trên sông Sài Gòn.
Bắn pháo hoa, các hoạt động ẩm thực.
Thu hút đông đảo người xem.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo.